Nông dân huyện Ngân Sơn, tỉnh Bắc Kạn đang hết sức lo lắng và bức xúc khi cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện.
Thuộc công ty cổ phần vật tư kỹ thuật nông nghiệp Bắc Cạn cung ứng giống lúa nhiễm bệnh cho nông dân canh tác trên diện rộng.
Và gây ra thiệt hại lớn cho người dân.
Trong đó có giống lúa PAC 837 và KB1 đang trong quá trình sản xuất thử nghiệm.
Gia đình chị Tạ Thị Nga ở thôn Cốc Lải, xã Bằng Vân có 5.000
Vụ mùa này chị mua giống lúa PAC 837 của cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện về cấy 4.000 m.
Vuông ruộng, cấy xong chăm sóc tốt, lúa phát triển bình thường nhưng đến khi chuẩn bị làm đồng thì từng khóm lúa bị vàng úa, lụi dần và chết héo từng vạt.
Chị đã mua thuốc trừ sâu phun 7 lần mà vẫn không hiệu quả.
Diện tích lúa bị vàng lá rồi chết héo cứ lan rộng và đang đứng trước nguy cơ bị mất trắng.
Bệnh là tôi phun 7 lần rồi nhưng mà không khỏi thì bây giờ do bên nhà nước và bên vật tư xem nào hỗ trợ cho gia đình với.
Chứ bây giờ là cái giống này nhà tôi tất cả vào 5 bung ruộng là tôi hỏng đi 4 bung, còn chỉ còn có nặng có một bung ruộng 71 ở dưới.
Tương tự như vậy, gia đình chị Triệu Thị Sâm ở thôn Bản Trang, xã Đức Vân mua giống lúa PAC 837 từ cửa hàng vật tư nông nghiệp về cấy trên diện tích 2.000 m2.
Đến nay gia đình chị Sâm đã phun thuốc trừ sâu nhiều lần mà hầu hết diện tích lúa này vẫn chết lụi.
Năm nay là thành thử là không thu được lúa là một ít thóc nào ấy.
Trồng thì là nó mọc lên xanh không nấu.
Cây lá nó bị chấm chấm vằn, thế là đi thuốc đạo ôn phun phun là nó cứ chết xuống là chết dần dần là hết.
Cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện cung ứng cho nông dân hai giống lúa này cấy trên diện tích hơn 120 hectare.
Toàn bộ diện tích này đang có nguy cơ mất trắng hoặc năng suất sẽ giảm nhiều.
Trước thực trạng này, đại diện phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Ngân Sơn đã kiểm tra, lập biên bản.
Xác định nguyên nhân giống lúa PAC 837 và KB1 bị nhiễm bệnh đạo ôn nặng.
Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện Ngân Sơn xác định đơn vị cung ứng giống lúa PAC 837 cho nông dân.
Mà chưa khai báo cho cơ quan kiểm dịch thực vật, còn giống lúa KB1 đang trong quá trình sản xuất thử nghiệm.
Trước mắt đơn vị cung ứng giống sẽ hỗ trợ thuốc bảo vệ thực vật, cử cán bộ hướng dẫn nông dân phun thuốc nhằm bảo vệ lúa.
Tuy nhiên sẽ có nhiều diện tích phun thuốc trừ sâu không mang lại hiệu quả vì hiện nay lúa đã bị chết lụi, không thể khắc phục được.
Nông dân đề nghị cửa hàng vật tư nông nghiệp huyện Ngân Sơn phải có trách nhiệm đối với nông dân vì đã cung ứng giống lúa nhiễm bệnh bằng cách.
Theo dõi thống kê diện tích bị nhiễm bệnh, bao nhiêu diện tích sẽ bị mất trắng, diện tích bị giảm năng suất để có giải pháp hỗ trợ sản lượng.
Nhằm giảm thiểu thiệt hại cho nông dân.